Đại diện một nhà cung cấp dịch vụ Internet ISP tại Việt Nam cho biết.
Ba tuyến cáp quang biển kết nối internet từ Việt Nam đi quốc tế vừa gặp sự cố.
Đại diện Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT cũng xác nhận sự cố trên tuyến cáp AAG.
Và cho biết đang xác minh nguyên nhân, đồng thời định tuyến lưu lượng ứng cứu cho khách hàng.
Theo đại diện của nhà cung cấp dịch vụ internet, hiện chưa rõ nguyên nhân dẫn đến việc mất tín hiệu.
Của cả ba tuyến cáp nói trên cũng như lịch trình sửa chữa.
Nguyên nhân có khả năng do ảnh hưởng của bão. Về ba tuyến cáp bị sự cố.
Theo thông tin từ FPT Telecom, SMW 3 được đưa vào sử dụng từ tháng 9 năm 1999 và hoàn thành vào cuối năm 2000.
Tuyến cáp này sử dụng công nghệ ghép bước sóng quang, có dung lượng hệ thống là 320 gigabit trên giây.
Nối Việt Nam với 39 nước trên thế giới.
Tại Việt Nam, tuyến cáp quang này cập bờ tại Đà Nẵng.
Tuyến cáp quang AAG được đưa vào hoạt động từ tháng 11 năm 2009.
Có tổng chiều dài 20.191 km và tổng dung lượng lên đến 2 terabit một giây.
có tổng vốn đầu tư 560 triệu đô la Mỹ.
Còn tuyến cáp quang biển ia được đưa vào vận hành từ tháng 11 năm 2009.
Với tổng chiều dài là 6.800 km, kết nối Singapore, Việt Nam, Philippines, Hồng Kông và Nhật Bản.